Tại kỳ chất vấn lần này, trước đó các đại biểu Quốc hội kỳ vọng là các trưởng ngành sẽ trả lời thẳng thắn.
Và có những hướng giải quyết những tồn tại của ngành mình.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vào cái phiên chất vấn thì cái kỳ vọng lớn nhất của tôi đó là các tư lệnh, các trưởng ngành ấy, phải thẳng thắn và phải cầu thị.
Và cái quan trọng nhất là trong những cái thẳng thắn cầu thị nhận trách nhiệm ấy, thì quan trọng nhất là phải đưa ra được những cái giải pháp cụ thể để xử lý những cái vấn đề mà đại biểu chất vấn nêu.
Chúng tôi rất là mong muốn là những cái tâm tư nguyện vọng của cử tri sẽ được các đại biểu Quốc hội đặt vấn đề đối với lại các bộ trưởng sẽ chất vấn tại kỳ họp này.
Đó là vấn đề về phòng chống tội phạm ma túy.
Trong thời gian vừa qua.
Có liên tục nhiều cái vụ ma túy với số lượng lớn và cử tri và nhân dân rất rất là quan tâm.
Chúng tôi cũng rất là mong là Bộ trưởng sẽ có những giải pháp cụ thể để chúng ta ngăn chặn cái vấn đề này.
Thứ hai là về giao thông.
Thì thời gian vừa qua cũng có nhiều cái vụ tai nạn giao thông liên tiếp chết nhiều người.
Rồi trật tự an toàn giao thông.
Rồi tai nạn giao thông do rượu bia thì cũng khá là phổ biến.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn là sẽ được đặt câu hỏi.
Là các đại biểu Quốc hội sẽ đặt câu hỏi đối với Bộ trưởng để có những giải pháp cụ thể.
Và giải pháp cụ thể là phải được triển khai thực hiện sau khi mà chất vấn phải thành hiện thực và phải chuyển biến.